Sau khi đối tượng chủ mưu cầm đầu Phạm Xuân Thủy bị tóm gọn, thì các đối tượng còn lại trong băng ổ nhóm cũng lần lượt tra tay vào còng số 8.
Tổng cộng nhóm của Thủy đã gây ra 51 vụ trộm cắp xe máy các loại trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên và một số vùng giáp danh.
Cơ quan công an đã tiến hành thu giữ được 92 chiếc xe máy.
Ngoài ra, qua đấu tranh với hai ổ nhóm chuyên trộm cắp xe máy do Phạm Anh Đức và Phạm Xuân Thủy cầm đầu, cơ quan điều tra còn ra lệnh bắt 6 đối tượng trong đường dây tiêu thụ xe tang vật.

Đến tháng 8 năm 2010, ban chuyên án 410T đã điều tra làm rõ được 4 nhóm đối tượng trực tiếp gây ra 200 vụ trộm cắp xe máy trong toàn tỉnh Thái Nguyên, bắt giữ gần 30 đối tượng, thu hồi 146 xe máy các loại. Với.